Một đối tượng đã bị lực lượng công an khống chế bắt giữ khi trên xe chở gần 5.000 bao thuốc lá ngoại nhập lậu.
Điều đáng nói là đối tượng bị bắt trong lúc dừng xe ô tô để khai báo y tế tại chốt kiểm soát liên ngành phòng chống dịch.
Vào chiều ngày 7 tháng 6, tại chốt kiểm soát liên ngành phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Ở nút giao cuối tuyến cao tốc Lộ Tẻ Rạch Sỏi với đường Võ Văn Kiệt, đoạn đi qua ấp Tân Phước, xã Dục Tượng, huyện Châu Thành.
Lực lượng công an tỉnh Kiên Giang tại đây đã khống chế bắt giữ Lê Văn Vàng, sinh năm 1992, chú xã Bình Sơn, huyện Hòn Đất, tỉnh Kiên Giang.
Vì đang vận chuyển 4.993 thuốc lá ngoại nhập lậu trên xe ô tô mang biển kiểm soát 61A39064 do Vàng điều khiển.
Bước đầu Vàng thừa nhận số thuốc lá lậu trên là do đối tượng trở thuê cho một người đàn ông từ thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
về thành phố Rạch Giá, Kiên Giang với giá 3 triệu đồng.
Còn chiếc xe ô tô chở thuốc lá là do Vàng thuê của người khác.
Hiện đối tượng và tăng vật đã được bàn giao cho cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành xử lý theo thẩm quyền.